Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN New Zealand, Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đánh giá cao nỗ lực của New Zealand trong kiểm soát đại dịch COVID-19.
Thứ trưởng cho biết, ưu tiên cao nhất của ASEAN hiện nay là ổn định kinh tế.
ASEAN và New Zealand cần tăng cường hợp tác và nâng cấp Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN, Australia, New Zealand, hướng tới ký kết Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Thứ trưởng đánh giá cao New Zealand đã hỗ trợ 6 triệu đô la New Zealand đối với sáng kiến xây dựng năng lực của Viện Nghiên cứu Mekong và 5,5 triệu đô la New Zealand cho an toàn đập ở Việt Nam, giúp nâng cao các hoạt động quản lý rủi ro thảm họa.
Trao đổi về tình hình quốc tế và khu vực, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng cảm ơn New Zealand đã ủng hộ nỗ lực của ASEAN trong duy trì và thúc đẩy hòa bình, ổn định, an ninh và an toàn hàng hải, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Thứ trưởng nhấn mạnh lập trường nguyên tắc của ASEAN là rõ ràng và kiên định. Đề nghị các bên tăng cường xây dựng lòng tin, kiềm chế trong hành động, không quân sự hóa và giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS năm 1900.